Chứng minh nguồn gốc hợp pháp của số xuất bản phẩm này. Nguồn gốc xuất xứ thì từ các cơ sở in lậu ở bên ngoài trôi nổi. Thì các cái anh liên ngành vào kiểm tra thì em mới biết là những sách đấy là không có nguồn gốc xuất xứ. Bên họ in lậu họ có hứa hẹn là những sách đấy là bán không vấn đề gì thì em cũng tin tưởng tuyệt đối. Số lượng sách này phát hành không truyền thống.
Mà qua sàn thương mại điện tử Facebook.
Và sử dụng shipper để chuyển hàng.
Do vậy, cơ quan chức năng khuyến cáo độc giả cần cảnh giác.
Chú ý phân biệt để không tiếp tay cho các cơ sở kinh doanh sách lậu.
Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Thời gian qua, nhiều vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Đã diễn ra tại hầm chui Kim Liên, quận Đống Đa, Hà Nội.
Khiến cho nhiều người dân ám ảnh, lo lắng mỗi khi lưu thông qua đây.
Để đảm bảo an toàn giao thông, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Đang có hàng loạt giải pháp tổ chức lại giao thông tại đây.
Theo đánh giá của các cơ quan chức năng.
Những vụ tai nạn gần đây xảy ra ngoài nguyên nhân do chủ quan của tài xế.
Thì còn có nguyên nhân do tổ chức giao thông còn bất cập.
Thiết kế hầm chưa hợp lý so với lưu lượng phương tiện thời điểm hiện tại.
Lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho biết.
Đã tiến hành thay thế các bóng đèn chiếu sáng.
Sửa chữa các hư hỏng mặt đường, sơn bổ sung gờ giảm tốc.
Và lắp thêm biển báo khu vực hai cửa hầm.
Nhằm giảm tốc độ khi lưu thông vào hầm.
Ngoài ra, Sở cũng đang nghiên cứu các giải pháp.
Nhằm tăng cường các biện pháp đảm bảo an toàn giao thông.
Giảm thiểu nguy cơ gây ra tai nạn.
Và sẽ lắp đặt bổ sung hệ thống camera giám sát giao thông.
Phục vụ công tác xử phạt nguội các phương tiện.
Lấn làn, đi quá tốc độ, vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Chiều nay, thảo luận tại tổ xung quanh hai dự án luật.
Gồm luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật kiểm toán nhà nước.
Và dự án luật thư viện.
Nhiều đại biểu Quốc hội quan tâm đến dự án luật thư viện.
Chia sẻ, nhiều quy định trong dự thảo luật.
Còn chung chung và chưa phù hợp với thực tế hiện nay.
Khẳng định vai trò của thư viện trong đời sống xã hội.
Với vai trò là một thiết chế văn hóa.
Để nâng cao trình độ nhận thức của người dân.
Ông Trần Văn Túy, đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Ninh nhấn mạnh.
Thực tế hiện nay cho thấy người dân tại địa phương.
Đặc biệt là địa bàn nông thôn.
Chưa xây dựng được văn hóa đọc.
Cùng với đó là nhiều câu chuyện trong việc quản lý thư viện.
Và dự thảo luật vẫn chưa giải quyết được một cách căn cơ vấn đề này.
Như hiện nay thì nó có vấn đề về hệ thống tổ chức.
Thì ngay cái mô hình tổ chức thế nào?
Từ thôn, từ xã, huyện, tỉnh.
Rồi thư viện ngành, thư viện trường học.
Nhưng mà qua khảo sát thì cái lượng độc giả.
Để sử dụng cái thiết chế này là còn hạn chế.
Thế thì đấy là cái nhưng mà cái quan trọng nó lại cách rồi cái hệ thống này nó lại phân tán. Chúng ta cũng chưa đầu tư.
Để nghiên cứu rồi để tổ chức cái mô hình nào cho nó thống nhất và.
Đồng tình với quan điểm này.
Nhiều ý kiến cũng cho rằng.
Mặc dù dự thảo luật đã có điểm mới.
Phù hợp với bối cảnh hiện nay.
Đó là xây dựng các thư viện điện tử.
Thư viện số hoặc công tác xã hội hóa.
Việc xây dựng thư viện.
Nhưng điều cốt lõi là việc xây dựng, quản lý.
Và khai thác thư viện một cách hiệu quả.
Vẫn còn nhiều điểm bất cập.
Tại điều 8 thì quy định là các cái điều kiện.
Để thành lập là thư viện.
Thì cái này tôi thấy cũng còn chung chung.
Thì xin đề nghị là.
Nên có những cái quy định cụ thể như thế nào.
Là điều kiện như thế nào.
Thì để thành lập thư viện.
Cái luật này thì có cảm giác ấy.
Chỉ thấy cả nước quản lý mà không thấy nhiều hành lang pháp lý.
Để thực hiện cái huy động.
Cho nguồn lực cho xã hội, của xã hội vào xây dựng thư viện.
Nhà nước thế nào, tư nhân thế nào.
Rồi trách nhiệm của cán bộ thư viện thế nào.
Rồi trách nhiệm của những người mà nắm nguồn tài nguyên trí tuệ này.
Để phải cung cấp cho cộng đồng, cho công dân thế nào.
Thì đấy là cái mà cần phải làm.
Cho nên có cảm giác thì thấy.
Cái thư viện làm trung tâm.

Cũng trong phiên thảo luận hôm nay.
Các đại biểu đã thảo luận xung quanh một số nội dung khác của luật thư viện.
Như việc xây dựng, quản lý các thư viện chuyên ngành.
Việc liên thông giữa các thư viện điện tử.
Và một số nội dung của luật sửa đổi.
Bổ sung một số điều của Luật Kiểm toán Nhà nước.
Chiều nay tại Hà Nội, Bộ Ngoại giao tổ chức họp báo thường kỳ.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng.
Đã thông báo các hoạt động đối ngoại của Việt Nam trong thời gian tới.
Và trả lời một số câu hỏi về các vấn đề mà dư luận quan tâm.
Trả lời câu hỏi của phóng viên về phản ứng của Việt Nam trước thông tin.
Trung Quốc tổ chức cuộc đua thuyền buồm Cúp Ti Nam lần thứ 7.
Ở quần đảo Hoàng Sa.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng khẳng định.
Việt Nam có đầy đủ cơ sở pháp lý và bằng chứng lịch sử.
Khẳng định chủ quyền của mình đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Theo quy định của luật pháp quốc tế.
Việc Trung Quốc tiếp tục tổ chức cuộc đua thuyền buồm Cúc Ti Nam.
Lần thứ 7 tại khu vực quần đảo Hoàng Sa của Việt Nam.
Đã xâm phạm nghiêm trọng chủ quyền Việt Nam đối với quần đảo này.
Trái với thỏa thuận về những nguyên tắc cơ bản chỉ đạo giải quyết.
Vấn đề trên biển giữa Việt Nam và Trung Quốc.
Tinh thần tuyên bố về ứng xử của các bên ở Biển Đông.
Gây phức tạp tình hình và không có lợi cho việc duy trì môi trường hòa bình.
Ổn định và hợp tác ở Biển Đông.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao cho biết.
Việt Nam đề nghị phía Trung Quốc tôn trọng chủ quyền của Việt Nam.
Đối với hai quần đảo Trường Sa và Hoàng Sa.
Không tái diễn hoạt động nói trên.
Không có các hoạt động gia tăng căng thẳng, làm phức tạp tình hình ở khu vực.
Liên quan đến hội nghị thượng đỉnh an ninh châu Á.
Hay còn được biết đến với tên Đối thoại Shangri-La lần thứ 18.
Sắp được tổ chức tại Singapore.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng nhấn mạnh.
Đối thoại Shangri-La là diễn đàn hợp tác an ninh quốc phòng quan trọng của khu vực.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Đại tướng Ngô Xuân Lịch.
Sẽ dẫn đầu đoàn đại biểu Việt Nam.
Tham dự đối thoại Shangri-La lần thứ 18 tại Singapore.
Việc Việt Nam tham dự đối thoại Shangri-La thể hiện cái vai trò tích cực.
Chủ động và trách nhiệm cao của Việt Nam đối với các vấn đề quốc tế và khu vực.
Mong muốn thúc đẩy quan hệ hữu nghị, hợp tác và chia sẻ kinh nghiệm.
Với các nước trong việc giải quyết các thách thức an ninh chung.
Qua đó xây dựng lòng tin là nền tảng thúc đẩy hợp tác vì hòa bình và phát triển.
Đây cũng chính là cái mục tiêu chính và quan trọng.
Của việc đoàn Việt Nam tham dự đối thoại Shangri La.
Lần thứ 18 lần này.
Bày tỏ quan điểm về căng thẳng thương mại Mỹ-Trung, bà Lê Thị Thu Hằng cho biết.
Đây là mối quan tâm chung của quốc tế bởi vì nó có ảnh hưởng đến thương mại toàn cầu.
Và sự ổn định của kinh tế thế giới.
Việt Nam quan tâm theo dõi và mong muốn hai nước giải quyết bất đồng.
Thông qua đối thoại, thương lượng trên tinh thần tôn trọng, hợp tác và hiểu biết lẫn nhau.
Phù hợp với luật pháp quốc tế và các cam kết quốc tế.
Góp phần vào hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển trong khu vực và trên thế giới.
Cũng tại buổi họp báo, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng.
Đã thông báo về hoạt động của lãnh đạo Đảng và Nhà nước Việt Nam trong thời gian.
từ đầu mừng các bộ phòng chống dịch bệnh

Đảm nhiệm chức danh công an xã.
Là một chủ trương lớn trong quá trình.
Thực hiện đổi mới, sắp xếp tổ chức bộ máy của Bộ Công an.
Theo hướng tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Thực tế hiện nay, nhiều địa phương đã.
Và đang triển khai thí điểm, từ đó nhận định rõ những thuận lợi, khó khăn, vướng mắc để tháo gỡ, điều chỉnh kịp thời.
Đây cũng là một việc làm cần thiết trong lộ trình thực hiện, thể hiện quyết tâm và những cẩn trọng của chính quyền địa phương.
Công an các cấp trong thực hiện chủ trương, đặc biệt là việc cân nhắc lựa chọn cán bộ phù hợp cho từng chức danh tại cơ sở.
Xã Hợp Thịnh, huyện Tam Dương, một trong ba xã đầu tiên của tỉnh Vĩnh Phúc triển khai thí điểm bố trí công an chính quy.
Đảm nhiệm chức danh trưởng công an xã.
Với đặc thù là địa bàn giáp danh với nhiều huyện, có tuyến đường quốc lộ 2A chạy qua.
Có cụm khu công nghiệp tập trung các công ty kinh doanh, sản xuất có yếu tố người nước ngoài.
Tình hình an ninh trật tự an toàn giao thông tại đây tiềm ẩn nhiều diễn biến phức tạp.
Tháng 3 năm 2019, Đại úy Nguyễn Đức Long và hai đồng chí được đưa về cơ sở nhận nhiệm vụ.
Là những cán bộ có kinh nghiệm tại các đơn vị nghiệp vụ, sau gần 2 tháng tiếp cận địa bàn.
Cùng với các đồng chí công an viên, hàng chục vụ việc phát sinh từ cơ sở đã được giải quyết dứt điểm, hiệu quả. Bản thân tôi cũng phải lúc nào cũng nêu cao ý thức, tinh thần trách nhiệm đối với công việc được giao. Đặc biệt đối với đặc thù của dưới địa bàn cơ sở là phải bám dân, bám địa bàn. Thế do vậy là cái công tác dân vận rất quan trọng. Về đây thì có sự ủng hộ của chính quyền địa phương cũng như là anh em công an bán chuyên trách, thì anh em công an chính quy cũng đã bám sát địa bàn cơ sở cũng như là giải quyết dứt điểm các vụ việc mới xảy ra.
Tại địa bàn. Từ khi các đồng chí về hoạt động trên dưới là khoảng hơn một tháng nay.
Nhìn chung các hiệu quả là giải quyết rất tốt, công việc thì rất là ổn định.
Bà con nhân dân cán bộ rất là tin tưởng.
Đứng ở phía địa phương thì tôi thấy rằng cái mô hình này là mô hình rất tốt.
Cũng nên nhân rộng cho cả đất nước để chúng ta làm cái công tác bảo vệ an ninh chính trị nội bộ nó tốt hơn.
Tỉnh Vĩnh Phúc hiện có 121 xã.
Theo đề án bố trí công an chính quy đảm.
Sẽ ưu tiên bố trí ở 24 địa bàn hiện đang thiếu chức danh trưởng công an xã.
Do đều là những địa bàn có tốc độ đô thị hóa nhanh, kinh tế phát triển, tập trung nhiều doanh nghiệp.
Địa bàn có dấu hiệu phức tạp về an ninh nông thôn.
Nên việc lựa chọn những cán bộ có đủ năng lực, kinh nghiệm.
Phù hợp với đặc thù từng địa bàn được cân nhắc kỹ lưỡng.
Đảm bảo khi xuống cơ sở, các đồng chí phải thực sự đáp ứng được yêu cầu công tác.
Nắm bắt tình hình, giải quyết các vụ việc thỏa đáng.
Trong quần chúng nhân dân. Chúng tôi căn cứ.
Tỉnh địa bàn cụ thể, những địa bàn là phức tạp về mặt an ninh thì chúng tôi phải lựa chọn những đồng chí có kinh nghiệm.
Trong công tác về mặt an ninh cũng như phức tạp về mặt quần chúng nhân dân, là chúng ta phải xây dựng phong trào và thực hiện các nội dung mà theo những cái yêu cầu đó. Do vậy lựa chọn phải đảm bảo đúng người đúng việc. Đấy. Cái thứ hai, nếu với địa bàn nào mà phức tạp về trật tự xã hội thì chúng tôi lựa chọn các đồng chí có kinh nghiệm, đấy, có sự hiểu biết và có khả năng về đấu tranh phòng chống tội phạm trong lĩnh vực về trật.
Và từ đó chúng tôi lựa chọn đưa về làm nòng cốt của công an xã đó, để từ đó phát huy được cái phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc cũng như chỉ đạo làm sao chúng ta làm tốt công tác phòng ngừa, công tác đấu tranh theo đúng thẩm quyền đề ra. Với sự ủng hộ của chính quyền địa phương, sự đồng tình của quần chúng nhân dân.
Mặc dù đề án bố trí công an chính quy.
Đảm nhiệm chức danh công an xã mới được triển khai ở Vĩnh Phúc.
Tuy nhiên bước đầu đã đạt được những kết quả rất đáng ghi nhận.
Giúp ổn định tình hình an ninh trật tự tại các cơ sở.
Có rất nhiều điều kiện thuận lợi để đề án được triển khai.
Nhưng bên cạnh đó thì cũng có không ít những khó khăn, vấn đề cần phải tháo gỡ.
Trong đó, việc sắp xếp, bố trí đội ngũ công an xã bán chuyên trách trước đây như thế nào?
Để hợp lý, thỏa đáng là vấn đề quan trọng các địa phương phải cân nhắc.
Tiên chúng tôi cũng rất là thấy công việc thì chúng tôi không biết là sau này sẽ bố trí với công việc của chúng tôi như thế nào.
Vì nó có những cái chúng tôi là bán chuyên trách.
Thế nên là chúng tôi cũng rất mong là cấp trên tạo điều kiện để giúp đỡ chúng tôi.
Để mà có những cái để cống hiến thêm nữa để cùng với anh em hoặc là một việc gì đấy.
Để nó phù hợp với chúng tôi, để chúng tôi cũng sẽ cùng các anh em chính quy.
Sẽ cố gắng để hoàn thành những cái nhiệm vụ mà trên giao cho.
Tại ba xã đang triển khai thí điểm ở Vĩnh Phúc.
Các địa phương vẫn duy trì và khuyến khích sự tham gia của đội ngũ công an viên bán chuyên trách trước đây.
Trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Xác định đây vẫn là cánh tay nối dài, là lực lượng nòng cốt cùng công an xã chính quy bám.
Nắm địa bàn, giải quyết rứt điểm các vụ việc phát sinh từ cơ sở.
Tuy nhiên, với việc bố trí như hiện nay.
Cần có những hướng dẫn cụ thể hơn để công tác phối hợp được duy trì hiệu quả.
Ví dụ như là lực lượng chính quy là có một đồng chí là phó công an xã là bán chuyên trách.
Thì phối hợp với lực lượng công an chính quy như thế nào trong quá trình giải quyết.
Thì nó lại phải có cái hướng dẫn.
Thứ hai nữa là về cán bộ thì hiện tại là chúng tôi đưa có 3 cán bộ xuống.
Thì nó vẫn còn ít so với cái địa bàn nó rất rộng.
Chúng tôi vẫn sử dụng lực lượng công an xã bán chuyên trách.
Nó là cánh tay nối dài của lực lượng công an chính quy.
Để từ đó phát huy được toàn thể lĩnh vực đảm bảo giữ vững an ninh trật tự ngay tại địa bàn cấp cơ sở.
Do vậy là đối với quan điểm đó thì chúng tôi vẫn giữ các đồng chí là công an viên, là công an viên thường trực.
Cũng như là các đồng chí lãnh đạo công an xã mà có đủ khả năng, đủ năng lực, có uy tín, phẩm chất tốt.
Để làm sao để phối hợp chúng tôi chặt chẽ trong lĩnh vực này.
Việc tính toán, bố trí và duy trì hiệu quả hoạt động của hơn 1.500 công an xã bán chuyên trách.
Trên địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc là một vấn đề lớn cần có lộ trình và sự cân nhắc trong triển khai thực hiện.
Đặc biệt là liên quan đến vị trí, chức danh tại từng cơ sở, địa bàn cụ thể.
Từ đó đưa ra những giải pháp sắp xếp thấu tình, đạt lý, phát huy cao nhất vai trò của đội ngũ công an xã bán chuyên trách.
Trong nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở.
Thành phố Bắc Kạn, tỉnh Bắc Kạn, một đô thị đang phát triển.
Những năm gần đây, do nhu cầu về nhà ở của người dân tăng cao, đã có nhiều cá nhân, hộ gia đình.
Tự đứng ra san ủi đất rừng sản xuất, cải tạo mặt bằng, xây dựng nhà cửa hoặc bán đất nền làm khu dân cư.
Tuy nhiên, việc thiếu giám sát, buông lỏng quản lý của cơ quan chức năng đối với những hoạt động này.
Đang gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống người dân cũng như là tiềm ẩn nguy cơ gây mất an toàn do sạt lở đất.
Khoảng 7-8 năm trước, khi một khu đất tại tổ 12, phường Phùng Chí Kiên được một hộ gia đình hoàn thành san lấp.
Nhiều người dân đã tìm đến mua đất.
Với mong muốn có được nơi an cư lạc nghiệp.
Tuy vậy cho đến nay, chỉ một số ít hộ dân có được giấy chứng nhận quyền sử dụng đất ở hợp pháp.
Còn lại, phần lớn đều không thể chuyển đổi.
Được lúc làm nhà ấy thì anh Thái bảo thôi cứ làm đi, thì bây giờ là đây họ đang thanh tra, thanh tra từ năm 2014 rồi. Đấy. Đến tận bây giờ là sau 5 năm.
Cũng còn chưa được sổ gì cả.
Bây giờ thì mong muốn là muốn để làm, không biết là nó trục trặc ở cấp trên hay là cấp dưới nào.
Đến giờ thì tôi cũng chưa có cái bìa đỏ để gọi là sử dụng đất.
Để cho cũng mong muốn để làm nào để nhờ cấp trên là nó vướng mắc ở chỗ nào để có cái việc đó sử dụng cái quyền lợi của mình mà.
Đấy, tôi mong muốn như thế.
Nhưng mà năm qua năm đến bây giờ mấy năm cũng chưa thấy đâu cả.
Thì cũng chẳng biết là mắc míu ở chỗ nào.
Theo Ủy ban nhân dân thành phố Bắc Kạn.
Nguyên nhân các hộ trên chưa thể làm được giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Là do chủ đầu tư chưa lập quy hoạch dự án chi tiết và hoàn thiện hạ tầng theo quy định.
Điều đáng nói, tình trạng này không phải chỉ xảy ra ở tổ 12, phường Phùng Chí Kiên.
Nhiều khu dân cư tự phát ở phường Đức Xuân, phường Sông Cầu, thành phố Bắc Kạn cũng xảy ra tình trạng tương tự.
Chủ yếu là người dân tự phát để đất của họ có thì họ tự phát ra họ san ủi xuống để làm nhà, sau đó xin cấp giấy và chuyển mục đích thôi. Chứ còn để mà có một người đứng ra để xin quy hoạch đến khu dân cư là chưa có. Người dân thì mình chưa quản lý được cái việc đấy. Thì vừa rồi thì cũng có vài khu cũng xin chủ trương.
Những năm qua, nhu cầu với đất ở trên địa bàn tăng cao.
Nên trên địa bàn thành phố thường xuyên có các hoạt động san lấp đồi núi, đất rừng sản xuất để chia lô bán.
Phần lớn các hoạt động này đều do các hộ gia đình tự triển khai.
Hoặc do một số đơn vị đứng ra thực hiện.
Quy mô san ủi thường từ vài trăm tới vài chục nghìn mét vuông.
Sau khi hoàn thiện, chủ đầu tư hoặc cá nhân mua đất tự hoàn thiện thủ tục chuyển đổi từ đất rừng sản xuất sang đất ở.
Tuy nhiên, trình tự thủ tục đầu tư này mà Ủy ban nhân dân thành phố Bắc Kạn đang thực hiện.
Chưa bảo đảm một số quy định của nhà nước về quản lý đất đai, xây dựng.
Khiến việc cấp phép cũng như chuyển đổi mục đích sử dụng đất chưa thể thực hiện.
Trong quá trình thực hiện từ năm 2018 đến nay thì vẫn còn vướng.
Do vậy là thành phố cũng đã có cái văn bản là gửi Sở Xây dựng.
Sở Xây dựng là đã có cái văn bản số 6 1863 ngày 23 tháng 11 là gửi Bộ Xây dựng.
Xin ý kiến Bộ Xây dựng là hướng dẫn để thực hiện.
Nhưng mà Bộ Xây dựng là cũng chưa có cái văn bản trả lời.
Đáng chú ý, mặc dù chưa chuyển đổi mục đích sử dụng đất từ đất rừng sản xuất sang đất ở.
Chưa được cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, không có giấy phép xây dựng.
Thế nhưng vài năm qua, nhiều căn nhà vẫn cứ ngang nhiên mọc lên tại những khu đất này. Cái hiện tại là các hộ mà tự mua bán với nhau mà không thông qua nhà nước, mà không có chính quyền cho phép thì hiện tại nếu xây dựng là dứt khoát là không được. Cái kia nếu có xây dựng trên cái phần đất mà chưa.
Điều kiện xây dựng thì khi xây dựng là chính quyền địa phương cấp phường và đội quản lý trật tự đô thị sẽ xuống lập biên bản đình chỉ.
Cái đấy là tuyệt đối là không.
Và thành phố sẽ không cấp những trường hợp đấy.
Không chỉ quyền lợi người mua đất không được bảo đảm.
Việc mua đất tại khu dân cư do người dân tự san ủi dưới những ta luy cao tới vài chục mét cũng tiềm ẩn nguy cơ sạt lở.
Đến nay, người dân tại tổ 16 phường Sông Cầu vẫn chưa quên được vụ sạt lở đất nghiêm trọng vào tháng 7 năm.
Mười bảy, khiến căn nhà của chị Đinh Thị Diệp bị vùi lấp hoàn toàn.
Nguyên nhân là chị cùng một số hộ khác đã mua lại thửa đất mới được san ủi trước đó.
Những sự việc trên đây cho thấy rõ ràng việc quản lý lỏng lẻo của các cơ quan chức năng thành phố Bắc Kạn đã và đang để lại những hậu quả khó khắc phục.